Thực hiện đợt cao điểm đấu tranh phòng chống tội phạm trong dịp Tết Nguyên đán Canh Tý hành hai mươi.
Hôm nay, tổ công tác của Công an huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La đã kiểm tra và bắt giữ một xe ô tô.
Vận chuyển hơn 500 hộp bánh mứt Tết không rõ nguồn gốc.
Theo đó, khi tiến hành kiểm tra xe ô tô mang biển kiểm soát 26C 01376, tổ công tác của Công an huyện Mộc Châu.
Đã phát hiện trong xe có hơn 500 hộp mứt Tết không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Lái xe không xuất trình được giấy tờ liên quan đến số hàng hóa trên xe. Tổ công tác đã đưa toàn bộ số hàng hóa trên.
Cùng đối tượng về trụ sở công an để tiếp tục điều tra làm rõ.
Theo các cơ quan chức năng, vào dịp gần Tết, tình hình thị trường hàng tiêu dùng diễn biến khá phức tạp.
Các đối tượng thường mang hàng hóa không bảo đảm chất lượng, không rõ nguồn gốc, tiêu thụ tại những địa bàn.
Vùng sâu, vùng xa, vùng cao, biên giới. Vì vậy, ngành chức năng khuyến cáo người dân khi mua hàng.
Cần kiểm tra kỹ để bảo đảm hàng hóa chất lượng và an toàn thực phẩm.